Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay trên khu vực Bắc Biển Đông đã hình thành một vùng áp thấp.
Cụ thể, hồi 7 giờ sáng nay, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 17 đến 18 độ Vĩ Bắc, 114,5 đến 115,5 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 340 km về phía đông đông bắc.
Dự báo trong 24 giờ tới, vùng áp thấp di chuyển theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Dự báo đến 7 giờ ngày 22 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,3 đến 19,3 độ Vĩ Bắc, 113 đến 114 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa 510 km về phía Bắc Đông Bắc.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp nên ở vùng biển phía đông quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông mạnh.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau có mưa rào và rông mạnh.
Gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Khu vực Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.